Tại Bà Rịa Vũng Tàu, đoàn kiểm tra giám sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh vừa phát hiện hàng loạt sai phạm trong các dự án nạo vét cải tạo, tận thu vật liệu san lấp tại hồ Thủy Lợi, sông Hỏa và đập sông Kinh, huyện Xuyên Mộc, Bút Thiền, huyện Long Điền.
Qua kiểm tra thực tế cho thấy tại hồ Sông Hỏa, diện tích nạo vét vừa từ 50 đến 100 mét so với danh quy định, tạo nhiều hố sâu bên ngoài danh, gây nguy hiểm.
Tại đầm sông Kinh, chủ đầu tư dự án không giải trình được khối lượng thi công.
Phát biểu sau buổi giám sát, đồng chí Trần Đình Khoa, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh kết luận, từ thực tế buổi giám sát cho thấy có những sai phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ sản xuất Cát Hà trong việc triển khai nạo vét hồ sông Hòa, đập sông Kinh và sự quản lý lỏng lẻo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.